các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được xác định là ông Nguyễn Văn Quốc Trung sinh năm 1997, quê ở tỉnh An Giang. Vào thời điểm trên, một nhóm có khoảng 6 thanh niên cầm theo gậy, gạch đá truy đuổi đánh nhóm có 3 thanh niên khác. Khi đuổi đến địa điểm trên thì nhóm này bắt kịp và dùng cây gỗ đánh nhiều nhát vào người khiến anh Trung tử vong tại chỗ và một người khác bị thương nặng. Sau khi thấy nạn nhân nằm bất động trên
Nhóm 6 thanh niên đã bỏ trốn khỏi hiện trường, người dân đã hỗ trợ đưa hai nạn nhân đi cấp cứu. 500 gói bưu phẩm có chứa linh kiện và phụ kiện dùng để lắp ráp súng hơi với giá trị tài sản hơn 100 triệu đồng.
Vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Bắc Giang.
Và đội quản lý thị trường số 3 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bắc Giang phát hiện và thu giữ.
Tại cơ sở kinh doanh của Đỗ Viết Vinh ở huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Công an tỉnh Bắc Giang đã kiểm tra và phát hiện trong kho để hàng có 500 bưu phẩm đã được đóng gói.
Và có dấu xác nhận của bưu cục để chuẩn bị gửi cho khách hàng, đó là linh kiện phụ kiện.
Dùng để lắp ráp súng hơi như nỏng súng, bình hơi, van, ống ngắm, cò súng, thân súng.
Với tổng giá trị số hàng là hơn 100 triệu đồng.
Qua đấu tranh, Vinh khai nhận số hàng hóa trên không có nguồn gốc xuất xứ.
Và được Vinh mua gom lại tại Lạng Sơn để bán cho khách có nhu cầu.
Hiện lực lượng chức năng công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ toàn bộ số hàng trên.
Và bàn giao cho đội quản lý thị trường số 3 xử lý theo quy định.
Cùng nhau làm nhiều mẫu hợp đồng đăng ký trưng bày sản phẩm giả lấy tên là Tổng phân phối Nam Sài Gòn.
Đến các cửa hàng tạp hóa để tiếp thị sản phẩm, sau đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng gồm Phạm Văn Tâm, Hoàng Thị Nguyệt và Bùi Văn Dương.
Cùng chú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, vừa bị công an huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre bắt tạm giam.
Vào ngày 24 tháng 11, cả ba đã thuê xe ô tô chở theo nhiều hàng hóa đến cửa hàng tạp hóa của chị Huỳnh Thị Thu Huệ.
Tại xã Hòa Nghĩa, huyện Trợ Lách để tiếp thị sản phẩm.
Tại đây, Nguyệt và Dương tự giới thiệu là nhân viên công ty, thuyết phục chị Huệ ký hợp đồng trưng bày sản phẩm.
Nếu chị Huệ đồng ý sẽ được công ty hỗ trợ kệ trưng bày, tủ mát và tiền lương mỗi tháng là 1.500.000 đồng.
Nhưng với điều kiện là chị Huệ phải mang 20 triệu đồng để cho Nguyệt chụp hình gửi về công ty.
Chị Huệ đã mang 19 triệu đồng ra cho Nguyệt chụp ảnh.
Sau đó Nguyệt lấy 19 triệu đồng rồi cùng Dương và Tâm lên xe tẩu thoát.
Một lúc sau thấy có nghi vấn, chị Huệ gọi điện thoại vào số máy ghi trên bản hợp đồng.
Nhưng không được. Biết mình bị lừa, chị Huệ đã cùng người thân tìm ba đối tượng.

Một nhóm đối tượng đang có hành vi đánh bạc tại nhà của ông Trương Đông Hưng.
Tại phường Nhị Thanh, phường Tam Thanh, tỉnh Lạng Sơn, vừa bị tổ công tác của công an thành phố Lạng Sơn bắt quả tang.
Nhóm 5 đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Thị Mùi, Vũ Trường Sinh, Lê Trung Kiên, Nguyễn Văn Quang và Trần Thị Hồng.
Quá trình bắt quả tang thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng gần 26 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Vào ngày 2 tháng 12, Công an thành phố Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 5 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.